Trước diễn biến phức tạp của bệnh viêm phổi do virus corona gây ra, vừa qua Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo các sở ban ngành liên quan.
Chủ động triển khai quyết liệt các biện pháp kiểm soát phòng chống dịch bệnh, đặc biệt tại các khu vực cửa khẩu.
Sở Y tế, Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn thực hiện quyết liệt công tác kiểm soát phòng chống dịch bệnh viêm phổi do virus corona gây ra.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và chỉ thị của Bộ Y tế, thường xuyên cập nhật tình hình dịch bệnh, thực hiện nghiêm chế độ báo cáo dịch bệnh theo quy định.